Theo báo cáo của công ty nước sạch Hà Nội, mùa hè năm nay dự kiến mỗi ngày thiếu khoảng 40 đến 60 nghìn mét khối nước sạch.
Theo nhận định, tới đây sẽ tiếp tục xảy ra những đợt nắng nóng gay gắt kéo dài.
Nhu cầu sử dụng của người dân tăng đột biến sẽ dẫn đến một số khu vực cuối nguồn.
Khu vực có địa hình cao sẽ xảy ra thiếu nước cục bộ.
Đặc biệt trong những ngày nắng nóng hoặc sự cố mất điện sẽ có khoảng 60 điểm xảy ra thiếu nước cục bộ trên địa bàn thành phố.
Dự kiến trong năm 2015 sẽ khởi công dự án xây dựng nhà máy nước sông Hồng và tiếp đến là nhà máy nước mặt sông Đuống.
Đến năm 2020, trên địa bàn thủ đô sẽ đảm bảo nguồn nước sạch cung cấp tăng thêm 600.000 mét khối ngày đêm.